Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Về đánh giá tình hình hoạt động trong thời gian qua và phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
Trong thời gian qua, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam đã làm đầu mối giữa các thành viên.
Với các cơ quan Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức khác góp phần giải quyết những vấn đề chung của đất nước.
Tuy nhiên, đến nay Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam mới chỉ tập hợp được trên 1 triệu trí thức trẻ.
Trí thức hoạt động trong các khu vực ngoài nhà nước chưa được tập hợp trong các tổ chức để định hướng về chính trị và tư tưởng.
Việc chậm ban hành luật về hội, chậm sửa nghị định của Chính phủ quy định về tổ chức, hoạt động và quản lý hội.
Theo tinh thần chỉ đạo của Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện chỉ thị số 42 tiếp tục tạo ra những khó khăn cho nhiều hội.
Tại buổi làm việc, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam đã kiến nghị với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Xây dựng cơ chế chính sách về tài chính phù hợp, tạo điều kiện để Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam hoạt động có hiệu quả.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Phát huy sức mạnh sáng tạo của đội ngũ trí thức khoa học và công nghệ là nhân tố quan trọng để đưa khoa học và công nghệ.
Trở thành động lực phát triển kinh tế thị trường, góp phần phát triển đất nước bền vững.